Sau phố Dã Tượng, bắt đầu từ ngày hôm qua ngày 7 tháng 3, Hà Nội chính thức quy định việc đỗ xe ô tô theo ngày chẵn lẻ trên tuyến phố Nguyễn Gia Thiều, quận Hoàn Kiếm.
Theo quy định này, ngày chẵn đỗ xe ở lề đường bên dãy số nhà chẵn, ngày lẻ đỗ xe dưới lề đường bên dãy nhà số lẻ.
Trong ngày đầu tiên thực hiện, hầu hết các chủ phương tiện đã chấp hành nghiêm, nhưng vẫn còn có một số phương tiện do chưa biết chủ trương này nên đã đỗ sai quy định.
Ngày 7 tháng 3, ngày đầu tiên áp dụng quy định đỗ xe ở lề đường bên dãy nhà số lẻ trên phố Nguyễn Gia Thiều, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng chức năng thanh tra, cảnh sát giao thông đã có mặt từ sớm để tuyên truyền nhắc nhở.
Hôm nay là ngày lẻ mùng 7 nhưng vẫn còn một số xe đỗ bên phải đường do chưa nắm được chủ trương này.
Chỉ trong giờ ra quân, lực lượng thanh tra quận Hoàn Kiếm đã nhắc nhở gần 10 trường hợp vi phạm.
Vào những ngày đầu thực hiện thì tất cả người dân đã, những người đã nắm bắt được chủ trương.
Thì họ đã thực hiện đúng theo kế hoạch.
Còn có một số trường hợp người dân chưa nắm được thì người ta vẫn đỗ sai.
Thì vào những ngày tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục kiểm tra, kiểm soát và nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo kế hoạch của thành phố.
Nếu như trước đây, tuyến phố này rất lộn xộn, bị ùn tắc giao thông vào giờ cao điểm.
Thì hôm nay đường phố rộng hơn, thoáng hơn và đẹp hơn vì các chủ phương tiện xếp xe ngay ngắn.

Trương này đã nhận được sự ủng hộ của hầu hết những người tham gia giao thông.
Tôi thấy những cái đường phố rộng rãi thì cũng nên thực hiện chủ trương như này để cho chúng tôi đỗ cho nó đỡ bị cảnh sát giao thông hỏi và phạt. Các bạn thân mến, việc cha mẹ có con mắc chứng tự kỷ thì thường chỉ quan tâm đến việc giáo dục văn hóa và hành vi cho con ngay từ lúc nhỏ để làm.
Anh nghĩ là mới đầu thì chắc cũng có cũng nhiều người chắc cũng chưa chưa thể đồng tình ngay được.
Nhưng anh nghĩ về sau là họ cũng chắc là chấp hành hết.
Để có hiệu quả, lực lượng chức năng sẽ thường xuyên phối hợp tuần tra.
Kiểm soát duy trì trật tự, xử lý nghiêm các trường hợp dừng đỗ xe không đúng nơi quy định.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đô thị khi triển khai đỗ xe theo ngày chẵn lẻ trên tuyến phố này.
Trong tháng 3 năm 2017 sẽ tập trung hướng dẫn các cơ quan, tổ chức, cá nhân và nhân dân hai bên mặt phố.
Nắm rõ chủ trương chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Từ mùng 1 tháng 4 năm 2017 sẽ kiểm tra xử lý nghiêm theo quy định.